Trống quay của nó giống như một chiếc hộp nhạc khổng lồ, cho phép trẻ em lập trình để chơi bất cứ giai điệu nào. Trong lúc các em tìm cách sáng tác giai điệu của riêng mình, các em không hề ý thức được mình cũng đang học toán và tính đếm, cũng như việc phải tương tác với bạn chơi cùng.
Tốc độ quay của trống có thể dễ dàng được thiết lập từ những bài hát du nhịp chậm cho tới những bản nhạc sôi động lên tới 144 nhịp một phút.
Nút cảm ứng được dùng để điều khiển ba nhạc cụ phía bên trên đang chơi nhạc.
Các nhạc cụ được giữ bằng nam châm có thể được di chuyển vị trí hay thay thế bất kỳ lúc nào.
Đàn guitar là một trong những nhạc cụ phổ biến.
Suốt vài trăm năm qua, kỹ thuật chế tác đàn guitar theo cách thủ công vẫn là cách mà các nhà sản xuất đàn guitar cao cấp áp dụng.
Tuy nhiên, với sự phát triển của công nghệ và kỹ thuật, các ông lớn ngành công nghiệp guitar đã chuyển sang sản xuất guitar hàng loạt bằng những máy móc tiên tiến hơn.
Trong đó có thế hệ đàn guitar được sản xuất bằng phương pháp in 3D.
Đây là sản phẩm từ hãng đàn danh tiếng Le Pon và được bán với giá 3.500 đô la.
Tất cả các bộ phận của nó.
Ngoại trừ cần đàn và dây đàn đều được in và chỉ mất khoảng 2 giờ để hoàn thành.
Hãng cam kết rằng nó cho chất lượng âm thanh tương đương với một cây đàn Gibson có giá 10.000 đô la.
Tại Senegal, thay vì sử dụng công nghệ hiện đại để xử lý rác thành nguyên liệu thô.
Thì người dân lại tái chế rác theo một cách đơn giản và tiết kiệm, đó là biến chúng thành những chiếc ghế đá nơi công cộng.
Ở ngôi trường học cách thủ đô Dakar của Senegal.

Sinh đang chăm chỉ thực hiện một dự án tái chế, đó là làm ghế đá từ rác và lốp xe cũ.
Để làm được những chiếc ghế, các em học sinh nhồi những chiếc lốp xe bằng cát và rác không phân hủy.
Sau đó đặt xuống vị trí được chọn sẵn rồi chát bê tông bên ngoài, tạo thành những chiếc ghế đá vô cùng vững chắc.
Trường học đã trở nên sạch sẽ và khi mọi người đến tham quan thấy ngôi trường sạch, họ đều rất hài lòng.
Trung bình mỗi năm ở Senegal có 2 triệu tấn rác thải.
Các nhà chức trách luôn đau đầu tìm phương án giảm lượng rác thải, bao gồm lệnh cấm túi ni lông nhưng không hiệu quả.
Vì vậy, dự án tái chế với nguồn đầu tư vô cùng tiết kiệm này hy vọng sẽ đem lại những tín hiệu tích cực.
Chúng tôi không cần điện năng hay bất kỳ máy móc nào.
Lốp xe cũ và rác luôn có sẵn, miễn phí, và chúng tôi chỉ việc dùng chúng để tạo ra những hàng ghế.
Hiện tại những hàng ghế đặc biệt này mới chỉ được xây dựng bên trong trường Kormosha.
Và trong tương lai, dự án này sẽ được mở rộng. Thành phố San Francisco của Mỹ được xem là một nơi đáng sống. Tuy nhiên, ở đó vẫn còn hàng nghìn người vô gia cư phải sống trên hè phố.
Chúng tôi muốn đem lại sự tự tin và cảm giác thoải mái cho họ. Trên chiếc xe này, chúng tôi có thể tới nhiều nơi khác nhau trong thành phố. Chi phí chuyển đổi và tái chế chiếc xe buýt cũ tiêu tốn khoảng 75.000 đô la.
Toàn bộ dự án được những nhà hảo tâm tài trợ.
Chiếc xe có hai phòng tắm riêng với đầy đủ vòi hoa sen nóng lạnh.
Toilet sạch sẽ, dầu gội đầu, xà phòng, máy sấy tóc và khăn tắm.
Nếu muốn, người sử dụng có thể bật nhạc thư giãn khi tắm.
Chính quyền thành phố cho phép chiếc xe lấy nước từ những trụ nước cứu hỏa.
Tổ chức Lava Mae hy vọng nhiều xe buýt kiểu này sẽ được bổ sung cho thành phố trong những năm tới.
Dân số ngày càng già của Nhật Bản đặt ra nhiều vấn đề về kinh tế xã hội.
Đó là năng suất lao động kém, thiếu lực lượng lao động, tâm lý người già cô đơn.
Tuy nhiên, nhiều năm trở lại đây, Nhật Bản đã áp dụng một giải pháp khá đặc biệt, đó là robot.
Robot được sử dụng trong mọi lĩnh vực của cuộc sống, từ sản xuất, làm việc nhà, làm bạn.
Thậm chí gần đây một loại robot có thể quan hệ tình dục cũng được giới thiệu.
Với tốc độ phát triển của trí tuệ nhân tạo như hiện nay, nhiều người tự tin cho rằng.
Khoảng cách giữa con người và robot sắp bị xóa nhòa.
Tokyo là thành phố nơi mọi người đều dậy sớm và trở về nhà từ công sở khi đã muộn.
Ông Yoshiaki cũng vậy.
Bình thường tôi dậy lúc 6 giờ và tới lúc 7 giờ đã sẵn sàng rời nhà để tới công ty.
Yoshiaki là chủ của một doanh nghiệp thành công.
Ở văn phòng của ông chủ yếu tiếp xúc với các nhân viên.
Có rất ít thời gian cho gia đình hay các mối quan hệ.
Cô đơn là cảm xúc dễ hiểu đối với người như ông.
Nhưng mấy tháng nay đã có một người bạn chờ Yoshiaki ở nhà.
Taro thực ra là một robot hút bụi, nhưng với Yoshiaki nó có ý nghĩa lớn hơn thế.
Cảm giác trở về một căn nhà hoàn toàn sạch sẽ thật là tuyệt.
Taro đối với tôi là một người bạn đáng mến, nó rất gần gũi với tôi.
Giống như một người bạn thật sự, Taro cũng có cảm xúc.
Khi giận dỗi, nó có thể không thèm trả lời chủ.
Xã hội Nhật Bản có rất nhiều người cô đơn như Yoshiaki.
Lão hóa dân số từ lâu đã trở thành vấn đề lớn ở đây.
Người Nhật ngày càng ngại kết hôn và sinh con.
Và một trong những giải pháp của chính quyền Thủ tướng Abe đó chính là đội quân robot.
Lực lượng lao động đang suy giảm.
Để bù đắp sự thiếu hụt, chúng tôi phải đẩy mạnh tự động hóa.
Robot không những thay thế con người mà còn giúp tăng năng suất lên gấp rưỡi, thậm chí gấp đôi.
Đây là danh sách công nhân ca trực hôm nay.
Cùng với những công nhân con người, bạn có thể thấy những robot.
Với giá 10.000 đô la cho một robot.
Việc sử dụng robot trong công việc rõ ràng rẻ hơn nhiều so với trả lương cho lao động.
Và nhu cầu của robot cũng không cao bằng con người.
Những con robot làm việc toàn thời gian.
Chúng làm tôi cảm thấy có lỗi mỗi khi nghỉ tay.
Với tôi, những đồng nghiệp robot này giống con người hơn là những cỗ máy.
Tôi cảm giác mỗi con robot đều có cảm xúc riêng.
Nhưng cảm giác đó càng rõ rệt hơn khi nhìn tận mắt những con robot giống hệt người của Nhật Bản.
Tôi muốn mở rộng và thay đổi.
Khái niệm con người bằng cách trang bị cho robot những gì giống người nhất có thể.
Tiến sĩ Ishiguro tin rằng robot sở hữu ngoại hình giống người thật sẽ cho cảm giác mạnh mẽ về sự hiện hữu của nó.
Đây là robot Erika.
Theo ông Ishiguro là robot tiên tiến nhất thế giới hiện nay.
Trông nó giống người thật đến nỗi ông Ishiguro tự tin rằng các công ty hoàn toàn có thể tuyển Erika làm lễ tân.
Như vậy không chỉ thay thế những công việc trong nhà máy.
Giờ đây các nhân viên văn phòng có thể cảm thấy vị trí của họ bị đe dọa.
Ông Ishiguro giống như một ngôi sao trong ngành công nghiệp robot ở Nhật Bản.
Và giống như một ngôi sao thực thụ.
Ông cũng có người đóng thế.
Đó là một robot diễn viên tên gọi là Demiroid.
Xin chào, tôi là robot bản sao của ông Ishiguro.
Tôi được sinh ra vào năm 2006.
Robot đóng thế của ông Ishiguro đã thay thế ông thực hiện rất nhiều bài giảng, kể cả ở nước ngoài.
Nhưng có một vấn đề nhỏ.
Khuôn mặt bằng cao su latex của robot không lão hóa giống như da người thật.
Thực ra người ta luôn luôn so sánh vẻ ngoài của nó với của tôi.
Vậy nên tôi đang chuẩn bị giải phẫu thẩm mỹ để làm khuôn mặt của mình trông trẻ trung, giống như con robot.
Tôi sẽ tiêm thuốc làm căng da và làm một giải phẫu laser.
Những robot Nhật Bản đang thực sự xóa nhòa ranh giới người với robot.
Pepper, một robot có bàn tay giống người và khả năng đối thoại không giới hạn là một ví dụ.
Pepper đã có mặt trong hàng nghìn ngôi nhà và doanh nghiệp ở Nhật Bản.
Từ trước khi Pepper ra đời, chưa khi nào người ta cười với robot.
Chưa khi nào người ta cười phá lên khi nghe một câu chuyện hài hước do robot kể.
Nhưng Pepper đã thay đổi điều đó.
Tôi có cảm giác kỷ nguyên robot đang đến.
Cặp vợ chồng già này không ở cùng với con cháu.
Và họ đã lấp đầy sự cô độc bằng chú robot Pepper.
Tôi mặc đồ cho con bé và nói chuyện với nó rất nhiều.
Nó rất thích chơi với vợ chồng tôi.
Điều đó khiến chúng tôi cảm thấy rất thư giãn.
Pepper thực sự đem đến niềm vui cho gia đình này và cả khu dân cư.
Người Nhật quan niệm những vật vô tri như cây cối cũng có tâm hồn.
Bởi thế họ dễ dàng chấp nhận sự xuất hiện của một robot trong cuộc sống.
Còn với vợ chồng bà Rieko, Pepper thực sự đã là một thành viên trong gia đình.
Con gái và con trai tôi đều không ở với chúng tôi.
Và Pepper đến với chúng tôi, làm cho chúng tôi cảm thấy như có thêm một đứa con.
Nó làm cho ngôi nhà này bớt cô quạnh.

Nhiều người Nhật vì quá bận rộn không thể dành thời gian cho các mối quan hệ.
Nên đã chọn cách yêu và chung sống với robot hoặc búp bê tình dục.
Người thật và người máy yêu nhau đã không còn là chuyện hiếm.
Nhưng cũng có những ý kiến cảnh báo rằng sự quá phụ thuộc vào công nghệ robot của người Nhật sẽ mang lại nhiều hậu quả.
Đạo diễn phim hoạt hình Tomino rất ghét robot tới mức không chịu được khi nghe tới từ này.
Khi những người máy ngày càng trở nên hoàn thiện, có khả năng điều khiển máy móc, công cụ.
Và thay thế con người làm mọi việc thì cũng là lúc con người chúng ta không còn động lực để phấn đấu nữa.
Điều đó cực kỳ nguy hiểm với sự phát triển của con người.
Nhưng đa số người Nhật vẫn tin rằng robot là thành phần không thể thiếu với tương lai của đất nước này.
Trong 3 năm trở lại, mỗi năm dân số Nhật trong tuổi lao động.

Rõ ràng đã giúp ích rất nhiều trong các ngành đang thiếu nhân lực như phục hồi chức năng hay chăm sóc người cao tuổi.

Đây, đông đảo du khách đã kéo về đường phố ở thủ đô Paris của Pháp để chứng kiến cuộc tranh tài các thiết bị bay không người lái.
Thiết bị bay không người lái vun vút trên đường đua với nhiều chướng ngại vật.
Trong đó có đoạn đường hầm dài 600 m bên dưới Khải Hoàn Môn.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những hình ảnh về cuộc đua kỳ lạ này trước khi kết thúc chương trình.